Tổng sản lượng điện trong 11 tháng của năm 2016 là trên 146 tỷ kwh.
Vượt tổng sản lượng điện thương phẩm cả năm 2015 và đạt gần 92% so với kế hoạch năm 2015.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, tính riêng tháng 11.
Điện thương phẩm tháng toàn tập đoàn đạt 13,69 tỷ kW, tăng trưởng 11,67% so với cùng kỳ năm trước.
Đơn vị có mức tăng điện thương phẩm cao nhất là Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Ở mức 13,42% do sản lượng điện cấp cho công nghiệp tại khu vực phía Bắc tăng mạnh.
Trong khi đó, Tổng công ty Điện lực Tp hcm là đơn vị có mức tăng trưởng thấp nhất.
Do khu vực tp hcm đã vào mùa mưa, thời tiết dễ chịu.
Do đó, nhu cầu sử dụng các thiết bị điện công suất lớn như điều hòa, quạt hơi nước giảm đáng kể.
Trong tháng 12, các đơn vị trong tập đoàn sẽ tập trung đảm bảo điện cho dịp Noel và Tết Dương lịch.
Đặc biệt, EVN sẽ tích cực triển khai các hoạt động tri ân khách hàng.
Thực hiện giảm thiểu thời gian cắt điện, tổ chức xử lý sự cố, giải đáp thắc mắc khiếu nại khách hàng.
Đảm bảo vận hành hệ thống an toàn nhằm cung ứng điện năng với chất lượng tốt tới khách hàng.